chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé

Thay khuôn, trước đây công đoạn này phải mất 15 phút cho một sản phẩm, nhưng sau khi được các chuyên gia tư vấn chuẩn hóa kho khuôn, thời gian đã giảm đi một nửa, diện tích mặt bằng kho bãi tiết kiệm hơn 50% so với trước kia.
Trường hợp của cô Nguyễn Thị Xuân mang trong mình nhiều căn bệnh, bản thân không còn đủ điều kiện để chạy chữa.
Vậy mà sau hơn 9 tháng được ông Sáu điều trị, sức khỏe đã dần hồi phục, da dẻ hồng hào.
Cô bị suy thận nè, cô bị tiểu đường nè, nó nhiều quá, 8 cái bệnh mà ở bệnh viện nó xét nghiệm á, mình cạn túi rồi con, cô mới đi.
Con nghe tiếng của ông thầy Sáu này nè. Thầy rất là tốt, với bệnh nhân thầy lo hết. Không phân biệt.
Chủ khách, ông Sáu sống chan hòa vui vẻ cùng mọi người. Ông dùng toàn bộ hai công đất hương hỏa tự tay dựng lên 28 căn phòng nhỏ.
Mỗi phòng có diện tích từ 30 đến 40 m2 để người bệnh tiện sinh hoạt nghỉ ngơi.
Dù không khang trang và chưa đầy đủ tiện nghi, nhưng đối với người nghèo thì đây vẫn là một mái ấm lý tưởng.
50 năm thì nghiên cứu được vài cái bài thuốc trị bệnh nan y. Tiền là tôi mua thuốc tây chịu, thuốc bắc chịu, mình không có.
Hoặc là mình mượn đồng đạo mình chút đỉnh rồi mình trả rồi mình mua thuốc bạc chịu.
Cái thuốc tây đó mình nuôi triệu người ta là mình mua triệu là mình về mình chích.
Từ từ có tiền mình gom mình trả người ta.
Tôi mới mua linh là nhờ vậy đó.
Cất nhà cũng vậy đó, cất nhà coi như là cất nhà không có tiền thì cất nhà mua cho 4 triệu.
Người ta cũng bán nữa.
Nói chung cái ai bán tôi về năn nỉ bán nữa.
Dù biết rõ công việc chăm sóc người già, người mang bệnh là vô cùng vất vả và tốn kém.
Nhưng từ trước tới nay, lão lương sĩ Sáu Hả chưa một ngày than vãn.
Ông cho đó là niềm vui khi đã góp phần đổi thay được số phận của những mảnh đời bất hạnh.